các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày qua bắt đầu xuất hiện số trường hợp người dân đã tiêm hai mũi nhưng vẫn mắc bệnh và tử vong.
Trong số này là người trên 65 tuổi và có bệnh nền.
Có trường hợp ở nhà tự chăm sóc đến khi quá nặng mới chuyển viện.
Song cũng có trường hợp nhập viện sớm vẫn không qua khỏi.
Ông Đức nhìn nhận hiện nay một bộ phận người dân chủ quan vì nghĩ là đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Ông Đức nói, vì thế đề nghị người dân tuân thủ 5K.
Các địa phương cần phải tăng cường nhắc nhở người dân.
Tuyên truyền về ý thức giữ gìn sức khỏe cho chính bản thân và cộng đồng.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tính từ ngày 7 tháng 11 đến nay.
Số ca mắc covid mười chín tại tp hcm đã tăng trên 1 ca một ngày.
Riêng ngày mười tháng 11 có đến 1.414 ca.
Cao nhất tính từ ngày 12 tháng 10, nâng tổng số ca trong đợt dịch thứ tư lên 440.
Cùng với ca nhiễm mới, số ca tử vong vì Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Dữ liệu từ cổng thông.
dữ liệu từ cổng thông tin covid mười chín tại thành phố hồ chí minh vào tối ngày mười tháng mười một cho thấy
Số ca tử vong thấp nhất rơi vào ngày 31 tháng 10 với 21 ca.
Những ngày sau đó tăng lên trên 30 ca và đến ngày mười tháng 11 là 43 ca.
Liên quan đến giá test covid mười chín, sau gần 2 ngày thực hiện quy định của Bộ Y tế.
Giá test nhanh không được quá 109.700 đồng và giá xét nghiệm RT-PCR giảm hơn 29%, tình hình đã giảm nhiệt.
Theo khảo sát ở hầu hết các cơ sở y tế.
Giá dịch vụ test nhanh đã giảm.
Chẳng hạn, hệ thống bệnh viện Vinmec thông báo giá dịch vụ test nhanh sẽ thu 109.000 đồng một lượt.
Trong khi đó, giá xét nghiệm PCR chỉ còn 518 đồng một lượt.
Tại bệnh viện Hùng Vương, những người nhập viện đi sinh đẻ hoặc là điều trị nội trú.
Sẽ không mất phí test nhanh nhưng sau lần một sẽ tính giá.
Giá test của bệnh viện này cũng dưới 109 đồng một lượt.
Không chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà ở các tỉnh như Bình Dương, Đồng Nai.
Nhanh covid đều giảm.
Theo đó, tại Trung tâm Y tế Dự phòng huyện Long Thành, Đồng Nai.
Thông báo giá test nhanh cũng không quá 110 đồng một lượt.
Trước đó, giá mua bán các loại test xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Xét nghiệm rt pcr trên thị trường thấp hơn rất nhiều so với giá thu vào tại các cơ sở y tế.
Đặc biệt giá dịch vụ xét nghiệm không thống nhất.
Nhiều cơ sở xét nghiệm thu cao gấp đôi, gấp 3 lần, gây bức xúc trong dư luận.
Cử tri quận 3 lo ngại khi số nhiễm COVID-19 tăng trở lại.
Cũng trong buổi tiếp xúc cử tri quận 3.
Nhiều cử tri bày tỏ quan ngại khi số ca nhiễm tăng và đề xuất cần phải tự lực vaccine.
Cử tri Trương Văn Bình, phường 13 bày tỏ sự lo lắng khi số ca nhiễm tăng trở lại.
Nhưng thời gian qua ít nghe thông tin về tiến độ sản xuất vaccine trong nước.
Cử tri Bình cho rằng cần phải đẩy nhanh việc tự lực tự cường vaccine.
Vì dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, nhu cầu vaccine còn lớn.
Phòng dịch về lâu dài không thể cứ trông đợi vào nguồn vaccine viện trợ.
Và vaccine mua từ nước ngoài.
Còn cử tri Nguyễn Hữu Châu, phường Võ Thị Sáu đề nghị các địa phương áp dụng công nghệ thông tin.
Chuyển đổi số trong công tác phòng chống dịch để kịp thời phát hiện, ứng phó với các tình huống.
Cử tri cũng đề nghị quan tâm đến vấn đề nhà ở của công dân để đảm bảo việc giãn cách phòng dịch.
Cử tri Nguyễn Thị Hồng Hà, phường 3 đề nghị các cấp mạnh dạn cho những địa phương.
Có độ phủ vaccine cao tổ chức học trực tiếp trở lại.
Những địa phương có độ phủ vaccine thấp thì cần phải đẩy nhanh tiến độ để các em trở lại trường.
Chi nhận định việc dạy học trực tuyến đang gặp nhiều bất cập, nhất là trong việc làm bài kiểm tra.
Cử tri đề nghị có biện pháp để giải quyết việc điểm ảo và học sinh không trung thực trong làm bài.
Phát biểu tại hội nghị, đại biểu Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm cho biết.
Dù thành phố có lợi thế về độ phủ vaccine, diễn biến dịch còn khó lường.
Ông Đức cho rằng hiện nay có bộ phận người dân chủ quan vì nghĩ là đã tiêm đủ vaccine.
Liên quan đến cầu Thủ Thiêm 2, ông Đức cho biết đến nay.
Cơ bản những vướng mắc.
Đã được tháo gỡ.
Đầu tháng 9, cầu Thủ Thiêm 2 đã được tái xây dựng và dự kiến đến ngày 30 tháng 4 năm 2022.
Cầu sẽ đưa vào hoạt động.
Trong một diễn biến liên quan, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Ngành y tế đã chủ động chuẩn bị tất cả các kịch bản ứng phó sát với số ca mắc tăng trở lại.
Dù số ca mắc tăng, nhưng theo ông, số ca chuyển nặng và ca tử vong không tăng.
Đây là tín hiệu đáng mừng bởi trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt.
và bỏ qua quan điểm không COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện nay bao phủ vaccine khá cao.
Đa số F phát hiện đều được tiêm vaccine đầy đủ và có hệ thống chăm sóc y tế tại nhà.
Nếu tiếp tục theo dõi sát các trường hợp f này, dù số ca có tăng.
Thì vẫn có thể sống chung với COVID-19, ông Châu nói.
Theo ông Châu, hiện mỗi ngày, Sở Y tế tp hcm phối hợp chặt với Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tp hcm.
Hcdc theo dõi biến động số f mới tại từng địa phương, điều trị các f tại nhà.
Các trường hợp nhập viện.
Qua giám sát cũng ghi nhận tỷ lệ ca mắc covid mười chín chuyển nặng, tử vong không nhiều như trước đây.
Một số ít trường hợp chuyển nặng rơi vào nhóm đối tượng chưa tiêm ngừa, cao tuổi.
Có bệnh nền và điều trị hồi sức dài ngày trong bệnh viện.
Về số ca tử vong chưa giảm sâu, ông Châu cho biết, hiện toàn thành phố chỉ còn trên 200 ca thở máy xâm lấn.
Các trường hợp tử vong đa số là bệnh nhân cũ, điều trị hồi sức dài ngày.
Dù lực lượng y tế nỗ lực cứu chữa, nhưng nhiều người trong số đó khó qua khỏi.
Vấn đề quan trọng hiện nay chúng tôi đang giám sát là có trường hợp nào tử vong mới hay không để có chính sách xử lý phù hợp.
Nói chung còn quá sớm để lạc quan, nhưng cũng không quá bi quan.
Bởi tp hcm đang có các kịch bản ứng phó với các tình huống dịch phát sinh sắp tới.
Trao đổi với Tuổi Trẻ, ông Nguyễn Tri Thức, giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy cho rằng.
Từ việc đúc kết lại kinh nghiệm từ các đợt dịch trước đó.
Tp hcm phải chuẩn bị kế hoạch cho một đợt dịch mới với biến chủng mới kháng vaccine.
Đợt dịch vừa qua là bài học rất đắt giá, thành phố đã trải nghiệm, hiểu rất rõ bài học này.
Với tình hình hiện tại và sắp tới, bài học này sẽ là kinh nghiệm sương máu để thành phố có các chiến lược chống dịch hiệu quả.
Không lặp lại các thất bại xuất phát từ nguyên nhân chủ quan vừa qua, ông Thức nói.
Và việc ngành y tế triển khai hàng loạt các biện pháp như kích hoạt các trạm y tế lưu động và các đội phản ứng nhanh.
Cần thiết vào lúc này để đánh chặn từ xa. Ngoài ra, ông đánh giá số ca mắc tăng trở lại là điều rất bình thường, bởi khi mở cửa thì chắc chắn số ca F0 sẽ tăng.
Và đều đã nằm trong dự liệu của ngành y tế và lãnh đạo tp hcm.
Tuy nhiên, số ca chuyển nặng và tử vong không nhiều, đa số tồn dư từ các bệnh nhân cũ, hồi sức dài ngày.
Hoặc tập trung vào các bệnh nhân có bệnh lý nền nặng, cao tuổi và chưa tiêm vaccine.
Do đó theo tôi không nên quá lo lắng mà hãy tuân thủ.
Áp dụng nghị quyết 128 của chính phủ trong việc vừa chống dịch vừa mở cửa phát triển kinh tế xã hội, ông Thức nói.
Mới đây tại quyết định số 5225, Bộ Y tế đã phê duyệt có điều kiện cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch.
Đối với vaccine phòng COVID-19 Covaxin. Đây là vaccine được sản xuất ở Ấn Độ.
Theo quyết định của Bộ Y tế, vaccine Covaxin mỗi liều vaccine 0,5 ml chứa 60 kg kháng nguyên toàn SARS-CoV-2 bất hoạt.
Bào chế ở dạng hỗn dịch tiêm. Vaccine được đóng gói hộp 16 lọ, mỗi lọ chứa một liều, 5 liều, 10 liều và 20 liều, mỗi liều 0,5 ml.
Vaccine Covaxin được sản xuất bởi công ty Bharat Biotech International Limited của Ấn Độ.
Trước đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đã ban hành sử dụng khẩn cấp EUL đối với vaccine Covaxin do Bharat Biotech Ấn Độ phát triển.
Bổ sung vào danh mục vaccine ngày càng tăng được WHO xác nhận để phòng ngừa COVID-19 do SARS-CoV-2.
Bộ Y tế cũng quy định các điều kiện đi kèm việc phê duyệt Covaxin do nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, Cục Quản lý Dược có trách nhiệm cấp phép nhập khẩu vaccine Covaxin theo quy định khi nhận được hồ sơ của cơ sở nhập khẩu.
Cơ quan này cần phải thực hiện đúng quy định của pháp luật về quản lý nhập khẩu, quản lý chất lượng vaccine nhập khẩu.
Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo có trách nhiệm lựa chọn đơn vị có đủ điều kiện đánh giá tính an toàn.
Hiệu quả của vaccine Covaxin trên cơ sở ý kiến của Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine sinh phẩm y tế của Bộ Y tế, hội đồng tư vấn trong quá trình sử dụng.
Cục Y tế Dự phòng thực hiện các trách nhiệm liên quan đến tiêm chủng vaccine Covaxin.
Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế có trách nhiệm kiểm định và tư vấn sử dụng vaccine sinh phẩm của Bộ Y tế, Hội đồng tư vấn trong quá trình sử dụng.
Cục Y tế dự phòng thực hiện các trách nhiệm liên quan đến tiêm chủng vaccine covid.
Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế có trách nhiệm kiểm định và cấp giấy chứng nhận xuất xưởng lô vaccine Covaxin trước khi đưa ra sử dụng.
Bộ Y tế cũng đề nghị đơn vị đề nghị phê duyệt vaccine có trách nhiệm phản hồi kịp thời các yêu cầu của bộ.
Để bổ sung thêm dữ liệu hoặc những yêu cầu có liên quan vaccine covaxin.
Và chủ động cung cấp, cập nhật thông tin mới trong suốt quá trình triển khai sản phẩm.
Công ty này phải phối hợp với các cơ sở sản xuất vaccine đảm bảo các điều kiện sản xuất tại cơ sở sản xuất vaccine Covaxin nhập khẩu vào Việt Nam.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả và chất lượng của lô vaccine Covaxin nhập khẩu vào Việt Nam.
Đồng thời phải phối hợp với đơn vị phân phối sử dụng vaccine Covaxin, triển khai hệ thống cảnh giác dược toàn diện.
Đối với loại vaccine này tại Việt Nam theo quy định của pháp luật.
Phối hợp với các cơ sở quản lý, Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo, Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế.
Cục Y tế Dự phòng, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và đơn vị có đủ điều kiện tổ chức thực hiện việc đánh giá tính an toàn.
Hiệu quả của vaccine Covaxin, kiểm định các lô vaccine Covaxin trước khi đưa ra sử dụng, hướng dẫn việc bảo quản, phân phối và sử dụng vaccine cho các cơ sở.
Trước diễn biến khó lường của dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Thì tâm lý lo ngại của các cử tri, nhân dân là điều hoàn toàn dễ hiểu.
Thế nhưng càng vào những thời điểm khó khăn như vậy thì càng đòi hỏi hơn nữa tinh thần đoàn kết của toàn dân trong việc thực hiện nghiêm túc các phòng chống dịch bệnh.
Cùng với đó là những chỉ đạo đúng đắn, sát sao của các cấp lãnh đạo, chính quyền địa phương.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Những diễn biến nóng tiếp theo liên quan đến dịch COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và chuyển đến quý vị khán giả trong thời gian sớm nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.